Mới đây, đội biên phòng Nhơn Hưng, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang cho biết, đơn vị vừa phối hợp với đồn biên phòng Vĩnh Ngươn và phòng chống tội phạm ma túy.
Bộ đội biên phòng tỉnh phát hiện một vụ vận chuyển hàng hóa trái phép qua biên giới, thu giữ gần 4.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Khoảng 1 giờ sáng ngày 30 tháng 8, tổ công tác phòng chống covid mười chín đồn biên phòng Nhân Hưng phát hiện một nhóm người ở phía kia.
Bên kia biên giới đang vận chuyển các bao hàng hóa nghi là nhập lậu về đi về hướng Việt Nam.
Ngay sau đó tổ công tác ra hiệu lệnh yêu cầu dừng lại để kiểm tra.
Phát hiện tổ công tác, lợi dụng đêm tối, các đối tượng đã bỏ lại hàng hóa chạy về bên kia biên giới.
Tiến hành kiểm tra khu vực trên, tổ công tác phát hiện thu giữ nhiều bao tải, bên trong có chứa 3.850 bao thuốc lá ngoại nhập lậu, nhãn hiệu Hero và Z.
Hiện vụ việc đang được bàn giao cho đồn biên phòng Nhơn Hưng tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định.